Ngày nay, khi nền kinh tế ngày càng phát triển thì các doanh nghiệp ngày càng quan tâm đến trách nhiệm xã hội.
Tại Việt Nam, trong những năm gần đây, định nghĩa về trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp được hiểu là sự cam kết của doanh nghiệp đóng góp vào việc phát triển kinh tế bền vững.
Thông qua những hoạt động nhằm nâng cao chất lượng đời sống của người lao động và các thành viên gia đình họ, cho cộng đồng và toàn xã hội.
Theo cách có lợi cho cả doanh nghiệp cũng như phát triển chung của xã hội.
Nói cách khác, các doanh nghiệp muốn phát triển bền vững.
Luôn phải tuân thủ những chuẩn mực về bảo vệ môi trường, bình đẳng giới, an toàn lao động, đào tạo và phát triển nhân viên, phát triển cộng đồng.
Không chỉ có sự đóng góp của các cá nhân, các doanh nghiệp.
Trong nhiều năm qua, các hiệp hội doanh nghiệp trong và ngoài nước cũng có nhiều hoạt động an sinh xã hội thiết thực.
Cộng đồng các hội, hiệp hội đã có nhiều chương trình kêu gọi sự ủng hộ của các doanh nghiệp thành viên cùng chung tay góp sức.
Thực hiện nhiều chuyến đi thực tế làm từ thiện tại các vùng miền, vùng sâu, vùng xa trên cả nước.
Giúp đỡ trẻ em khuyết tật, người nghèo, gia đình có hoàn cảnh khó khăn, học sinh nghèo học giỏi.
Điển hình trong số đó là Quỹ Doanh nhân vì cộng đồng của Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh Huba.
Được thành lập từ năm 2010, quỹ hoạt động theo nguyên tắc tự nguyện, tự tạo vốn, vận động tài trợ.
Và đóng góp hoàn toàn tự nguyện của tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân trong và ngoài nước và đóng góp của các sáng lập viên để hoạt động.
Chỉ trong năm 2018, Quỹ Doanh nhân vì cộng đồng đã vận động được trên 8,4 tỷ đồng.
Trong đó hiện kim hơn 3,6 tỷ đồng, hiện vật hơn 4,8 tỷ đồng.
Nhằm tổ chức các hoạt động chăm lo đời sống vật chất tinh thần cho người nghèo.
Trong đó nổi bật là các chương trình tiếp sức đến trường.
Trao tặng quà cho các bệnh nhi, trẻ em khuyết tật, các đối tượng chính sách, các gia đình có công.
Vì vậy, Quỹ Doanh nhân vì cộng đồng đã được Thủ tướng tặng bằng khen.
Đặc biệt tôi đánh giá cao cái hoạt động rất là hiệu quả của quỹ doanh nhân vì cộng đồng.
Bởi vì từ đây các doanh nghiệp có một.
Nơi để gửi gắm, để làm sao cùng với Huba để đóng góp một phần nhỏ bé vào các hoạt động từ thiện xã hội.
Và những cái hoạt động của quỹ doanh nhân vì cộng đồng trong thời gian qua.
Chúng tôi rất là tâm huyết, bản thân hội doanh nghiệp quận 2 cũng luôn luôn đồng hành với quỹ.
Bản thân tôi luôn mong muốn là Huba càng ngày càng phát triển nhiều hơn nữa, mạnh hơn nữa.
Và chúng tôi cũng mong muốn đóng góp một phần nhỏ bé của mình vào các hoạt động của Cuba.
Thì hàng năm cứ đến hẹn lại lên.
Thì Quỹ Doanh nhân vì cộng đồng có những cái chương trình chăm lo Tết cho các cái đối tượng chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Và các cái công việc của cái công tác hậu phương quân đội.
Thì đặc biệt năm nay nhân dịp Tết Kỷ Hợi 2019.
Thì Quỹ Doanh nhân vì cộng đồng kết hợp với Hội Doanh nghiệp quận 2.
Thông qua Ủy ban Mặt trận Tổ quốc quận 2.
Chúng tôi có cái chương trình là tặng quà Tết cho người nghèo.
Và những đối tượng cận nghèo.
Quận 2 thì chúng tôi cũng cảm thấy là mình rất là vui.
Dù rằng là cái phần quà thì về ý nghĩa vật chất là không cao.
Mà chúng tôi thấy rằng là mình đã thể hiện được cái trách nhiệm của doanh nghiệp, doanh nhân đối với xã hội.
Và để chia sẻ một phần nào đó những khó khăn của các gia đình nghèo.
Thì chúng tôi hy vọng rằng là với cái phần quà này.
Cũng sẽ góp phần cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Hưởng được một cái Tết là ấm áp, vui vẻ.
Thì cũng nhân dịp này.
Thì chúng tôi cũng xin cảm ơn các doanh nhân, doanh nghiệp, các mạnh thường quân.
Đã đồng hành cùng với Quỹ Doanh nhân vì cộng đồng.
Giúp hỗ trợ về vật chất lẫn tinh thần.
Để cho chúng tôi tổ chức thành công cái chương trình chăm lo Tết cho người nghèo.
Không chỉ có các doanh nghiệp trong nước.
Các hiệp hội doanh nghiệp nước ngoài tại Việt Nam cũng tích cực ủng hộ.
Tham gia các hoạt động an sinh xã hội.
Những hoạt động này sẽ góp phần không nhỏ thắt chặt tình cảm.
Hữu nghị bền chặt giữa các quốc gia.
Vào trung tuần tháng 11 vừa qua, tại.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hiệp hội Thương mại và Công nghiệp Hàn Quốc.
Đã tổ chức chương trình Đêm từ thiện Cô Cham 2000.
Gây quỹ tử thiện giúp đỡ người tàn tật, bệnh nhân nghèo tại Việt Nam.
Đây là năm thứ 15 Hiệp hội Thương mại và Công nghiệp Hàn Quốc.
Tổ chức chương trình từ thiện này.
Thu hút sự tham gia của hàng trăm doanh nghiệp Hàn Quốc.
Nhằm gây quỹ tử thiện ủng hộ các tổ chức bảo trợ trẻ em.
Người tàn tật, bệnh nhân nghèo trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành lân cận.
Đêm từ thiện Kocham 2018 nhận được sự tài trợ.
Từ 147 doanh nghiệp Hàn Quốc với tổng số tiền là 4 tỷ 350 triệu đồng.
và quà tặng tương đương 700 triệu đồng.
Các nhà tài trợ chính là các công ty lớn như.
Sung Hyun Vina. Quỹ từ thiện Kocham hàng năm tham gia tích cực.
Các hoạt động từ thiện tại Việt Nam như xây nhà tình thương.
Trao quà Tết, ủng hộ đồng bào bị thiên tai, lũ lụt.
Không chỉ mang ý nghĩa nhân văn, hiện nay nhiều doanh nghiệp đã coi.
Trách nhiệm xã hội là một trong những chiến lược kinh doanh hàng đầu của doanh nghiệp.
Hơn là những quy định hay từ thiện bắt buộc.
Triển khai tốt trách nhiệm xã hội của doanh nghiệp không những sẽ giúp cho doanh nghiệp.
Kinh doanh tốt mà còn hỗ trợ doanh nghiệp giải quyết những vấn đề.
Mang tính chiến lược liên quan đến kinh doanh và các vấn đề xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, doanh nghiệp thực hiện trách nhiệm xã hội sẽ phát triển bền vững cũng như khẳng định được thương hiệu của mình trong xã hội.
Do đó, đồng hành vào sự phát triển chung của đất nước, của cộng đồng không chỉ là trách nhiệm mà còn là lợi ích cho doanh nghiệp.
Từ đó tạo ra giá trị nhân văn, văn hóa doanh nghiệp cũng như tăng khả năng cạnh tranh trong bối cảnh hội nhập sâu vào nền kinh tế thế giới.
Chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mỗi tuần một chuyên đề, bàn luận đến một vấn đề của doanh nghiệp.
Hy vọng rằng chương trình sẽ mang đến cho quý vị và các bạn những thông tin thiết thực.
Quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình thì có thể theo dõi trên trang web.
Nhândântv vn hoặc kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.